Liên quan đến vụ phát hiện gần 200 đối tượng sử dụng chất ma túy trái phép trong quán bar ST Club.
Làn sóng trẻ tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ngày 27 tháng 6.
Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định xử phạt hành chính với số tiền hơn 160 triệu đồng.
Đồng thời xem xét rút giấy phép về an ninh trật tự đối với quán bar này.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã đưa tin khoảng 1 giờ sáng ngày 23 tháng 6.
Công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra quán bar ST Club Làn Sóng Trẻ.
Phát hiện gần 200 đối tượng đang sử dụng chất ma túy tổng hợp trong tiếng nhạc inh ỏi dưới ánh đèn mờ.